Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì họp thường trực Chính phủ về phương án phân bổ 10.000 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn điều chỉnh, giảm nguồn vốn dự kiến bố trí cho các dự án quan trọng quốc gia.
của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng nêu rõ về nguyên tắc đầu tư trung hạn hai nghìn hai mươi.
Dự toán thu chi ngân sách nhà nước mới chỉ là dự kiến và thực hiện theo kế hoạch đầu tư.
Ngân sách nhà nước 2016-2020 được thực hiện theo dự toán đến nay chưa có số thực.
Nhưng không thể chờ có số thực này mới có thể phân bổ chi đầu tư công vì như vậy sẽ bị động.
Không hoàn thành kế hoạch, ảnh hưởng đến các mục tiêu kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu cần phải phân tích rõ bản chất vấn đề để giải trình rõ với chính phủ.
Với Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội về vấn đề này.
Trên cơ sở kết quả ra soát tổng thể các nguồn vốn đầu tư công còn lại của giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chủ trì cùng Bộ Tài chính và các bộ ngành tổng hợp xây dựng phương án phân bổ kế hoạch đầu tư công.
Trong giai đoạn này để trình cấp có thẩm quyền xem xét quyết định.
Thủ tướng yêu cầu phải bảo đảm hài hòa giữa các vùng miền.
Ưu tiên các vùng còn khó khăn đặc biệt, đồng bằng sông Kiểu Long và miền núi phía Bắc.
Bên cạnh đó cũng cần ưu tiên bố trí vốn cho các dự án quan trọng cấp bách liên kết vùng.
Có tính chất lan tỏa, tạo động lực thu hút đầu tư tư nhân và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu việc phân bổ phải trên tinh thần công khai, minh bạch, hợp lý giữa các vùng miền.
Trong lúc biến đổi khí hậu, thời tiết thiên tai diễn ra phức tạp, thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Đúng các nghị quyết kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bảo đảm công khai, minh bạch, không để lợi ích nhóm tham nhũng lãng phí.